Tại Kon Tum, Sở Thông tin và Truyền thông phối hợp với Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy Kon Tum tổ chức triển lãm hưởng ứng Ngày sách Việt Nam lần thứ tư với chủ đề Sách và sự phát triển tri thức cộng đồng.
Tại ngày hội có 5 gian hàng với gần 1.000 đầu sách thuộc nhiều thể loại khác nhau về văn hóa, xã hội, pháp luật, kinh tế, được trưng bày nhằm đáp ứng nhu cầu của người đọc, của độc giả ở mọi lứa tuổi khác nhau.
Đây cũng là dịp để tôn vinh giá trị của sách, khẳng định vai trò, vị trí tầm quan trọng của sách trong đời sống xã hội.
Triển lãm mở cửa phục vụ đọc miễn phí đến ngày 21 tháng 4 năm 2015.